Châu Âu đang chứng kiến hiện tượng thời tiết bất thường khi nhiệt độ ở nhiều nước ấm chưa từng thấy trong mùa đông năm nay.
Dữ liệu của cơ quan khí tượng cho biết ít nhất là 8 quốc gia châu Âu, trong đó thì có Ba Lan, Đan Mạch, Cộng hòa Séc, Hà Lan.
Đang chứng kiến những ngày tháng 1 ấm chưa từng có trong lịch sử. Ở Kobelio, Ba Lan, nhiệt độ dao động ở mức 19 độ C, cao hơn 18 độ C so với mức trung bình 1 độ C vào tháng 1 hàng năm. Ở Jaronik, Cộng hòa Séc, nhiệt độ là 19,6 độ C so với mức trung bình là 3 độ C vào thời điểm này hàng năm.